Thưa quý vị và các bạn.
Quý 1 năm 2020, xuất khẩu sang Hoa Kỳ tăng 16,5%.
Từ ngày 1 tháng 4, giá lợn hơi phải giảm về 70 đồng một kg.
Đường sắt còn chạy những đoạn tàu nào trong mùa dịch Covid-19?
Đây là những nội dung sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Tính chung quý I năm 2020, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt gần 60 tỷ usd.
Tăng 0,5% so với cùng kỳ năm trước, trong đó thị trường Hoa Kỳ tăng 16.
Tính riêng tháng 3, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước đạt 20 tỷ đô la, giảm 12,1% so với cùng kỳ năm trước.
Một số mặt hàng có kim ngạch xuất khẩu giảm là dệt may, phương tiện vận tải và phụ tùng.
Sắt thép, giày dép, thủy sản.
Tính chung quý 1 2020, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu.
Ước tính đạt gần 60 tỷ đô la. Trong khi đó, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Tăng 16,2% so với cùng kỳ năm trước. Tiếp đến là Trung Quốc tăng 11,5% do mặt hàng điện thoại.
Và linh kiện tăng mạnh. Thị trường EU giảm 14,9%, thị trường ASEAN giảm 5,2.
Trong quý 1 năm 2020, ngoài gạo và hạt điều, nhiều mặt hàng nông sản chính đều giảm giá trị xuất khẩu.
So với cùng kỳ năm 2019.
Trong quý 1, xuất khẩu gạo và hạt điều tăng cả lượng và giá trị, gạo đạt 653 triệu đô la, tăng 7,9%, lượng tăng 1,1.
Hạt điều đạt 644 triệu đô la, tăng 0,8%, lượng tăng 14,3%. Tuy nhiên, nhiều mặt hàng nông sản quý 1 năm nay giảm.
So với cùng kỳ năm trước như rau quả giảm 11,5%, cà phê giảm 6,4%, cao su giảm 26,1%, hạt tiêu giảm 17,6%.
Từ đầu năm đến nay, Việt Nam đã nhập khẩu gần 40.000 tấn thịt lợn và sản phẩm thịt lợn các loại.
Bên cạnh đó, đàn lợn trong nước cũng đang tăng mạnh, không lo thiếu nguồn cung. Vì vậy, từ ngày 1 tháng 4, các doanh nghiệp phải giảm giá lợn hơi xuống mức 70.000 đồng một kg.
Dù thịt lợn nhập khẩu tăng tới 312%, tốc độ tái đàn trong nước cũng tăng mạnh, song giá thịt lợn vẫn neo ở mức cao trong một thời gian dài.
Hiện giá lợn hơi tại miền Bắc dao động từ 80.000 đồng đến 85.000 đồng một kg lợn hơi xuất chuồng.
Các tỉnh miền Trung, miền Nam, giá lợn hơi dao động quanh mốc 75.000 đồng đến 80.000 đồng một kg tùy địa phương.
Còn tại các chợ trên địa bàn Hà Nội, giá thịt lợn các loại vẫn dao động ở mức 130.000 đến 180.000 đồng một kg tùy loại.
Vì vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các doanh nghiệp sớm giảm giá thịt lợn.
Trước mắt, từ mùng 1 tháng 4, đồng loạt giảm giá lợn hơi xuống mức 70.000 đồng một kg theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tiến tới giá thấp hơn ở mức phù hợp khi sản lượng lợn đạt mức cao vào những quý cuối năm 2023.
Ngành đường sắt chỉ còn duy trì rất ít đoàn tàu chạy tuyến Bắc Nam và một số hành trình địa phương để hạn chế lượng khách đi lại trong mùa dịch COVID-19.
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam sẽ chỉ chạy hàng ngày 6 mác tàu thống nhất Hà Nội - Sài Gòn.
Vì 10 mác tàu như trước.
Trong đó, tàu khách thống nhất SS1 Hà Nội Sài Gòn sẽ tạm dừng chạy tàu từ mùng 1 tháng 4.
Chiều ngược lại, tàu SE2 Sài Gòn Hà Nội sẽ tạm dừng chạy tàu từ mùng 3 tháng 4.
Tại phía Nam, ngành đường sắt vẫn đang chạy hai mắc tàu giữa Sài Gòn Nha Trang và ngược lại.
Ngoài ra còn có các mác tàu địa phương chỉ chạy dịp cuối tuần như Hà Nội Vinh, Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Đồng Đăng, Hà Nội Quán Triều, Yên Viên Hạ Long.
Bamboo Airways sẽ tạm ngưng khai thác các chuyến bay thuê chuyến chiều từ nước ngoài về Việt Nam trong 2 tuần cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Từ nay cho đến hết 15 tháng 4, hãng sẽ hạn chế tối đa các chuyến bay trong nội địa.
Đồng thời áp dụng các tiêu chuẩn y tế nghiêm ngặt nhất trên toàn bộ các chuyến bay đang hoạt động.
Đồng thời tạm dừng chở khách bay thuê chuyến chiều về từ nước ngoài.
Các chuyến bay một chiều đưa khách rời Việt Nam, chiều về bay rỗng vẫn có thể được hãng cân nhắc thực hiện.
nếu có sự đồng ý của các chuyến bay
Của cơ quan quản lý. Bamboo Airways cũng cam kết sẽ tiếp tục thực hiện các biện pháp cần thiết.
Để góp phần bảo đảm tối đa an toàn sức khỏe cộng đồng.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.